Liên quan đến vụ cháy chợ thị xã Buôn Hồ mà chúng tôi vừa thông tin ở phần đầu của chương trình.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Vào khoảng 11 h ba mươi đêm qua, sau khi nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đắk Lắk điều động 8 xe chữa cháy cùng 50 cán bộ chiến sĩ khẩn trương tổ chức công tác dập lửa.
Sau khoảng 2 tiếng đồng hồ, đám cháy được khống chế và dập tắt.
Ước tính thiệt hại ban đầu có khoảng 28 kiosk bị cháy, chủ yếu kinh doanh mặt hàng gia vị, hàng mã và đồ khô, không có thiệt hại về người.
Hiện thiệt hại về tài sản đang được thống kê chi tiết.
chợ thị xã buôn hồ tỉnh đắk lắc hiện có năm trăm ba mươi tám kiosk quầy sạp kinh doanh buôn bán do công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác quản lý chợ buôn hồ quản lý